Trận lũ quét vào tháng 8 vừa qua đã để lại hậu quả rất nặng nề cho huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đến nay, sau nhiều nỗ lực khắc phục, sự sống mới đã dần được hồi sinh, đời sống của người dân nơi đây đang dần đi vào ổn định.
Gia đình chị Lầu Thị Mú ở bản Háng Gàng, xã Kim Nội đã mất toàn bộ tài sản sau trận lũ quét.
Chính quyền xã bố trí đất ở giúp gia đình chị làm được căn nhà mới ở nơi địa thế vững chắc, an toàn hơn.
Từ nay, mỗi khi mùa mưa lũ đến, gia đình chị có thể yên tâm sinh sống và làm ăn.
Bây giờ gia đình mình đã có căn nhà mới làm bằng sắt, lợp mái tôn rất chắc chắn rồi.
Có nhà mới ở nơi cách xa con suối, từ giờ gia đình không lo bị nước lũ cuốn trôi nhà nữa.
Được cán bộ xã cho gạo, cho thêm con dê để nuôi, đến nay gia đình đã bớt khó khăn hơn.
Hôm nay lại được đoàn công tác của tỉnh xuống thăm, gia đình vui lắm.
Xin cảm ơn.
Cán bộ xã và cán bộ huyện nhiều lắm.
Gia đình anh Mùa A Lềnh ở bản Kháo Giống là một trong 17 hộ gia đình của xã Kim Nội bị lũ cuốn trôi hết tài sản nhà cửa.
Giờ đây, một căn nhà mới vững chắc đã được dựng lên bằng số tiền được ủng hộ hơn 80 triệu đồng.
Thêm vào đó, nhà nước hỗ trợ một con bò giúp anh có thêm sinh kế.
Các con được quay trở lại đi học, mọi thứ dần đi vào ổn định.
Nhà trường với lại cô giáo bảo là đi thì cô giáo lại nói giúp.
Xem có được một năm không thì con quyết tâm đi học, bây giờ thấy gia đình cũng ổn định.
Không sợ lũ quét, cuối chuôn như đợt vừa qua nữa.
Xã Kim Nội là xã bị thiệt hại nặng nề nhất sau đợt mưa lũ.
6 người chết và mất tích, 17 nhà bị cuốn trôi, sập hoàn toàn, di rời khẩn cấp.
Với sự hỗ trợ của nhà nước và các tổ chức cá nhân, sự nỗ lực vào cuộc của cấp ủy chính quyền xã.
Nên đến thời điểm này, 17 hộ gia đình bị ảnh hưởng do lũ quét.
Đã ổn định cuộc sống. Đến thời điểm này thì cơ bản các gia đình đã có nhà ở, ổn định đời sống cho gia đình. Đối với công tác an sinh xã hội thì cơ bản được nhà nước đã quan tâm hỗ trợ về cho các bà con. Đến thời điểm này thì các hộ gia đình đó.
Còn tại xã Lao Trải, hệ thống đường giao thông liên bản, các công trình thủy lợi bị hư hỏng gần như hoàn toàn.
Đến nay, những ngôi nhà mới được mọc lên, đường giao thông.
Các công trình thủy lợi hoạt động trở lại bình thường.
Chuyển đến nơi ở mới là hơn hoặc là bằng nơi ở cũ và các cháu học sinh thì được đi học hành đảm bảo theo đúng cái quy định và nhà làm mới bằng gỗ ba cứng là lợp tôn và tấm thép cũng như là cột thép và láng nền bê tông đảm bảo cho người dân được ở nơi mới hết sức là tốt. Theo báo cáo của huyện Mù Cang Chải thì đã có 600 đoàn đến ủng hộ người dân vùng lũ.
Với tổng số tiền hơn 18 tỷ đồng, hiện vật quy ra tiền gần 5 tỷ đồng.
Đó chính là một trong những động lực giúp nhân dân Mù Cang Chải vươn lên từ mất mát đau thương.
Cảnh giác hơn với thiên tai và xây dựng một đời sống bền vững.